Tại Quảng Ngãi, đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Về việc thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2011-2015 gắn với tái cơ cấu nông nghiệp.
Hiện nay toàn tỉnh Quảng Ngãi đã có 164 trên 166 xã tham gia.
Tính đến hết tháng 8 năm 2016, tỉnh Quảng Ngãi đã có 11 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Mươi xã đạt từ 15 đến 18 tiêu chí. Tổng nguồn vốn huy động xây dựng nông thôn mới là 6.370 tỷ đồng.
Sau 5 năm thực hiện chương trình nông thôn mới và 2 năm tái cơ cấu nông nghiệp đã tác động tích cực đến chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Quy hoạch vùng nguyên liệu, nuôi trồng thủy sản, chăn nuôi hợp lý, phát huy thế mạnh của địa phương.
Tuy nhiên, chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới của tỉnh Quảng Ngãi còn chậm so với bình quân cả nước.
Số xã đạt chuẩn nông thôn mới còn thấp, có sự chênh lệch lớn đối với các xã khó khăn miền núi, bãi ngang ven biển và đồng bằng.
Tại buổi làm việc, đoàn giám sát Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chỉ ra nhiều vấn đề cần sớm khắc phục trong thời gian tới.
Như tăng cường liên kết huy động và bố trí nguồn lực xây dựng nông thôn mới, nhất là huy động tín dụng.
Đẩy mạnh công tác dồn điền đổi thửa, đầu tư hơn nữa các tiêu chí quy hoạch, giao thông, trường học, nhà văn hóa.
Chuyển đổi cơ cấu kinh tế, nâng cao thu nhập cho người dân.
Đoàn giám sát sẽ tổng hợp các kiến nghị của tỉnh báo cáo với Chính phủ, Quốc hội xem xét, tiếp tục rà soát, điều chỉnh bổ sung.
Hoàn thiện các cơ chế, chính sách sao cho phù hợp với thực tế trong quá trình thực hiện chương trình.